cung cấp chia sẻ thông tin bị đặt gây hoang mang cho nhân dân
điểm ag khoảng một điều một trăm linh một nghị định mười năm hai nghìn hai mươi ndcp được sửa đổi bởi nghị định mười bốn hai nghìn hai mươi hai ndcp
các hành vi bị nghiêm cấm được quy định tại điều bảy luận an toàn thông tin mạng

Chuyện mất tiền trong tài khoản ngân hàng. Luật sư Quỳnh Thi cho biết, việc lồng ghép hình ảnh hoạt động tố tụng tại tòa án để đưa thông tin sai lệch, tạo trend, coi chừng vi phạm pháp luật. Việc dùng hình ảnh thật rồi lồng ghép tiếng nói với nội dung sai lệch hoàn toàn, đưa thông tin không đúng sự thật, có thể tác động xấu trên mạng, gây hoang mang trong dư luận là vi phạm pháp luật. Hành vi đó vi phạm tới mức độ nào, bị xử lý ra sao, cần phải qua công tác xác minh của cơ quan tiến hành tố tụng để làm rõ động cơ mục đích của cá nhân hay tổ chức đã đưa ra hình ảnh, thông tin lên mạng. Hành vi cung cấp thông tin sai sự thật trên mạng xã hội có thể bị xử lý như sau. Về hành chính, có thể bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 20 triệu đồng đối với hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan, tổ chức, danh dự, nhân phẩm của cá nhân, cung cấp, chia sẻ thông tin bịa đặt, gây hoang mang trong nhân dân. Điểm AG khoản 1, điều 101, Nghị định 15/2020 NĐ-CP được sửa đổi bởi Nghị định 14/2022 NĐ-CP. Các hành vi bị nghiêm cấm được quy định tại Điều 7 Luật An toàn Thông tin mạng 2015 bao gồm: ngăn chặn việc truyền tải thông tin trên mạng, can thiệp, truy nhập, gây nguy hại, xóa, thay đổi, sao chép và làm sai lệch thông tin trên mạng trái pháp luật, gây ảnh hưởng, cản trở trái pháp luật tới hoạt động bình thường của hệ thống thông tin hoặc tới khả năng truy nhập hệ thống thông tin của người sử dụng, tấn công, vô hiệu hóa trái pháp luật, làm mất tác dụng của biện pháp bảo vệ an toàn thông tin mạng của hệ thống thông tin, tấn công, chiếm quyền điều khiển, phá hoại hệ thống thông tin, phát tán thư rác, phần mềm độc hại, thiết lập hệ thống thông tin giả mạo, lừa đảo, thu thập, sử dụng, phát tán, kinh doanh trái pháp luật thông tin cá nhân của người khác, lợi dụng sơ hở, điểm yếu của hệ thống thông tin để thu thập, khai thác thông tin cá nhân, xâm nhập trái pháp luật bí mật mật mã và thông tin đã mã hóa hợp pháp của cơ quan, tổ chức cá nhân, tiết lộ thông tin về sản phẩm mật mã dân sự, thông tin về khách hàng sử dụng hợp pháp sản phẩm mật mã dân sự, sử dụng, kinh doanh các sản phẩm mật mã.
Dân sự không rõ nguồn gốc. Những thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.